Xin kính chào quý vị và các đồng chí, bây giờ là bản tin nhanh với các tin tức cập nhật. Sau gần 2 ngày vật lộn để khống chế đám cháy, vào chiều ngày hôm nay, ngọn lửa lại tiếp tục bùng phát gây cháy rừng tại xã Hồng Xuân, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh. Đây là lần thứ 3 đám cháy quay trở lại ở huyện Nghi Xuân. Theo ông Nguyễn Công